Học sinh đến trường học trực tiếp, phụ huynh nửa mừng nửa lo.
Từ ngày 8 tháng 2, học sinh khối 7 đến 12 toàn thành phố đã đến trường học trực tiếp sau thời gian dài ở nhà.
Trẻ tiểu học và lớp 6 khu vực ngoại thành cũng đi học từ hôm nay.
Con được học trực tiếp, hầu hết phụ huynh cũng vui mừng, nhưng cũng rơi vào trạng thái lo lắng trẻ không may bị nhiễm covid.
Theo thông báo của một trường trung học phổ thông, trong ngày đi học đầu tiên.
Trường ghi nhận hai học sinh F để đảm bảo an toàn và đề phòng trường hợp lây nhiễm.
Đề nghị phụ huynh thực hiện test nhanh sars cov hai cho con tại nhà trước khi đến trường, một tuần hai lần test.
Giáo viên chủ nhiệm của lớp sẽ cập nhật thông tin hàng ngày.
Nhận được thông báo của nhà trường, chị Nguyễn Thị Mai Hường, 39 tuổi ở Cầu Giấy, Hà Nội đã có phần lo lắng.
Từ khi bắt đầu năm học 2021-2022 được gần 6 tháng, cậu con trai lớp 11 của chị Hường mới được gặp lại bạn bè.
Chị vui vì các con được đến trường nhưng ngay trong ngày đầu tiên đi học.
Hai học sinh bị F khiến chị sốt ruột.
Chị Hường chia sẻ, tôi tự chấn an mình và con đã tiêm đủ hai mũi vaccine.
Chẳng may mắc COVID-19 thì cũng như ốm sốt thông thường, vài hôm sẽ khỏi, không nguy hiểm đến tính mạng.
Nếu không may con trở thành F thì tôi sẽ đồng hành cùng con.
Việc đi học trực tiếp quan trọng hơn.
Để đảm bảo cho con trước khi đến trường, vị phụ huynh này kiểm tra và yêu cầu con mang theo những thứ cần thiết.
Như nước sát khuẩn, khẩu trang, tuân thủ lời thầy cô nhắc nhở, thực hiện tốt 5K, không tụ tập sau giờ học.
Chị Lê Thu Hồng, 41 tuổi ở Thanh Trì, Hà Nội bày tỏ.
Chưa năm nào học trực tuyến lại kéo dài như năm nay, các con lại cuối cấp sắp thi vào lớp 10.
Nên nếu cứ tự ôn ở nhà, học online hay hướng dẫn của giáo viên thì kết quả sẽ không cao.
Ngay từ đầu năm học, con gái chị phải học online cả sáng và chiều mọi ngày trong tuần.
Sáng thường từ 8 giờ đến 11 giờ 30, chiều từ 13 giờ 30 đến 16 giờ, đến tối con cũng phải làm bài tập trên máy tính.
Chị nói, thời gian tiếp xúc với máy tính của con còn nhiều hơn cả tôi.
Bố mẹ đi làm còn được giao tiếp xã hội, con học online hoàn toàn không có những thứ đó.
Sau ngày đầu tiên đến lớp, tinh thần của con rất phấn khởi, tan học.
Con kể chuyện không ngừng với các bạn ở lớp, thầy cô giáo.
Nhìn thấy con hào hứng, chị phần nào bớt lo lắng về mối nguy hiểm dịch bệnh.
Tuy nhiên, chị cũng không quên dặn con thường xuyên đeo khẩu trang.
Hạn chế ôm ấp, trêu đùa trong lớp để đề phòng các nguy cơ lây nhiễm.
Anh Nguyễn Quang Trung, 38 tuổi, ở Hai Bà Trưng, Hà Nội cho biết.
Trên các hội nhóm diễn đàn của phụ huynh, các ý kiến được chia thành hai quan điểm chính.
Đồng thuận hoặc ít nhiều băn khoăn về vấn đề học sinh đến trường.
Nhiều bố mẹ bày tỏ sự lo ngại khi ca nhiễm tại Hà Nội giao động từ 2.700 đến 3.000 ca mỗi ngày.
Phụ huynh nói, tôi hoàn toàn ủng hộ cho trẻ đến trường.
Tỷ lệ rủi ro con trở thành F không cao, đây là quãng thời gian đẹp và có ý nghĩa của các con.
Tôi không muốn trẻ phải dành hầu hết thời gian trước màn hình máy tính.
Dịch bệnh chưa biết khi nào mới kết thúc, trẻ cũng có nhu cầu giao tiếp, kết bạn và phát triển.
Tôi nghĩ không nên giữ các con mãi ở nhà.
Bà Nguyễn Thị Hiền, Chủ tịch Hội đồng Quản trị trường Liên cấp Đoàn Thị Điểm Nam Từ Liêm, Hà Nội cho rằng.
Mở cửa trường học không tránh khỏi những rủi ro, nguy cơ lây nhiễm học sinh trở thành f.
Điều quan trọng là các trường lên kịch bản ứng phó ra sao để không lây lan rộng.
Với trường Đoàn Thị Điểm, giáo viên chủ nhiệm các lớp học đã được yêu cầu thường xuyên cập nhật.
Tình hình sức khỏe của học sinh từ phụ huynh.
Những em biểu hiện mệt mỏi, ho sốt sẽ được ở nhà theo dõi sức khỏe và xét nghiệm sars cov hai âm tính mới được tiếp tục đến trường.
Bà Hiền cho biết trường đặt sức khỏe và sự an toàn của học sinh lên hàng đầu.
Nếu không may phát hiện f, trường sẽ khoanh vùng từng lớp thay vì đóng cửa toàn bộ.
Tránh ảnh hưởng đến hoạt động dạy học và tâm lý của học sinh toàn trường.
Nhiều trường trên địa bàn Hà Nội cũng khẳng định đã chuẩn bị kỹ lưỡng các phương án ứng phó khi xuất hiện F trong trường.
Theo thống kê của Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội, hơn 99% cán bộ giáo viên, nhân viên, học sinh cấp trung học cơ sở.
và trung học phổ thông đã tiêm vaccine phòng chống covid mười chín.
Qua giả soát, các nhà trường đều đảm bảo các tiêu chí trường học an toàn theo quy định.
Có phương án dạy học phù hợp với thực tế của từng đơn vị.
Các trường cũng đặc biệt quan tâm đến việc xử lý các tình huống khi phát hiện trường hợp F khi đang tổ chức dạy học.
Hạn chế thấp nhất nguy cơ lây lan của dịch bệnh tại trường học.
Điều này giúp cán bộ và giáo viên tự tin hơn, phụ huynh học sinh cũng yên tâm đưa học sinh trở lại trường.
Sở cũng yêu cầu khi học sinh mới trở lại trường học, nhà trường cần tổ chức tư vấn hỗ trợ tâm lý.
Hướng dẫn thực hiện các biện pháp đảm bảo an toàn cho học sinh.
Chuyển từ trạng thái học trực tuyến, học qua truyền hình sang học tập trực tiếp tại trường.
Tại cuộc họp giữa Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam với Bộ Y tế và Ủy ban Nhân dân tp Hà Nội về công tác chuẩn bị điều trị.
Trong tình huống học sinh nhiễm covid mười chín.
Chiều ngày 8 tháng 2, các chuyên gia y tế cho rằng vòng lây nhiễm của trẻ em từ nhà trường về gia đình.
Có thể lây bệnh cho người cao tuổi, trẻ nhỏ tuổi hơn và những phụ nữ mang thai.
Những đối tượng nguy cơ cao, bệnh nền và chưa tiêm vaccine covid mười chín.
Khi 20 triệu học sinh trở lại trường, số trẻ nhiễm bệnh có thể tăng lên.
Bởi thực tế, trẻ em khó thực hiện giữ khoảng cách và tuân thủ nghiêm ngặt các biện pháp chống dịch như 5K.
Do đó, các trường học và các cơ sở y tế, các địa phương cần quan tâm đến yếu tố phòng dịch.
Và không để có quá nhiều trẻ lây nhiễm bệnh cùng một lúc.
Bên cạnh đó, hiện các loại thuốc điều trị COVID-19 không khuyến nghị sử dụng cho trẻ em.
Bộ Y tế đang cập nhật phác đồ điều trị cho học sinh nhiễm covid mười chín.
Không để xảy ra tình huống số ca nhiễm là học sinh tăng đột biến gây quá tải.
Hơn 60% phụ huynh được khảo sát đồng ý tiêm vaccine phòng chống COVID-19 cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Qua khảo sát, hơn 415 phụ huynh có con từ 5 đến 11 tuổi cho thấy.
Có 60,6% phụ huynh đồng ý tiêm vaccine phòng chống covid mười chín cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Tiêm vaccine phòng chống covid mười chín cho trẻ từ 5 đến mười một tuổi.
Từng bước thận trọng chắc chắn đảm.
An toàn tiêm chủng được đặt lên hàng đầu.
Theo thông tin từ Bộ Y tế cho biết.
Bộ đã có sự chuẩn bị kỹ lưỡng cho việc tiêm chủng vaccine cho lứa từ 5 đến 11 tuổi.
Theo đó, chuẩn bị tiêm vaccine phòng chống covid mười chín cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Bộ đã giao Viện Chiến lược và Chính sách Y tế tiến hành khảo sát trực tuyến.
Đối với các phụ huynh có con dưới 12 tuổi tại 63 tỉnh thành phố trên cả nước.
Qua khảo sát, hơn 415.000 phụ huynh tham gia đã cho kết quả như sau.
Đồng ý tiêm vaccine phòng chống covid mười chín cho trẻ.
Đồng ý nếu yêu cầu là bắt buộc.
Cân nhắc, chỉ có 1,9 phụ huynh không đồng ý.
Trước đó, trả lời báo chí dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần về vấn đề tiêm vaccine phòng chống covid mười chín.
Cho trẻ em từ 5 đến dưới mười hai tuổi, Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long khẳng định.
Trong thời gian qua, thực hiện chỉ đạo của Chính phủ và Thủ tướng Chính phủ.
Bộ Y tế đã rất thận trọng, đánh giá một cách toàn diện, khoa học và khách quan.
Bộ Y tế trao đổi chặt chẽ và thường xuyên tham khảo ý kiến với Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Với các nhà khoa học và tham khảo kinh nghiệm triển khai của các nước trên thế giới.
Cho đến nay, WHO đã chính thức cấp phép vaccine phòng chống COVID-19 của Pfizer.
Được tiêm cho trẻ từ 5 đến 12 tuổi.
Bộ trưởng Bộ Y tế nói.
Chúng tôi cũng tham khảo kinh nghiệm của tất cả các quốc gia trên thế giới.
Đồng thời, Bộ cũng theo sát thông tin vaccine nào được tiêm cho trẻ trong độ tuổi này.
Những phản ứng nào có thể xảy ra?
Bộ Y tế cũng đã báo cáo với các cấp.
Có thẩm quyền với chính phủ để mua vaccine cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Bộ Y tế đang đàm phán với các hãng để có thể cung ứng vaccine này.
Bộ trưởng nói.
Khi có vaccine này, chúng ta sẽ triển khai tiêm từng bước thận trọng và chắc chắn.
Đảm bảo vấn đề an toàn tiêm chủng được đặt lên hàng đầu, trước hết và trên hết.
Bộ Y tế sẽ tập huấn cho cán bộ y tế các tuyến chi tiết, đầy đủ.
Về tiêm vaccine phòng covid mười chín cho trẻ từ 5 đến mười một tuổi.
Mới đây ngày 5 tháng 2.
Chính phủ đã ban hành nghị quyết 14.
Nqcp về việc mua vaccine.
Phòng chống covid của Pfizer cho trẻ em từ 5 đến 12 tuổi.
Cụ thể, Chính phủ quyết nghị đồng ý.
Việc Thủ tướng Chính phủ cho phép áp dụng hình thức lựa chọn nhà thầu.
Trong trường hợp đặc biệt quy định tại điều 26.
Luật đấu thầu đối với việc mua 21,9 triệu liều vaccine.
Phòng chống covid mười chín của Pfizer cho trẻ em từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Với các điều kiện như nghị quyết số 9 nqcp.
ngày 18 tháng 5 năm 2021 của chính phủ.
Về việc mua vaccine phòng chống covid mười chín của Pfizer.
Chính phủ giao Bộ Y tế chịu trách nhiệm tổ chức.
Thực hiện việc mua, triển khai tiêm phòng vaccine.
Bảo đảm khoa học, an toàn và hiệu quả.
Bộ Y tế cho biết thêm, vaccine phòng chống COVID-19 của Pfizer.
Đã được cơ quan quản lý dược và thực phẩm Hoa Kỳ FDA.
Và Cơ quan Quản lý Dược châu Âu EMA phê duyệt sử dụng.
Đến nay đã có 44 quốc gia tiêm vaccine cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Trong đó có đến 75% dùng vaccine Pfizer.
Bộ Y tế đang hoàn thiện các thủ tục mua sắm.
Ký hợp đồng với Pfizer.
Cũng liên quan đến tiêm vaccine phòng chống covid.
Cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Phó giáo sư tiến sĩ Dương Thị Hồng.
Phó Viện trưởng Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương cho biết.
Bộ Y tế sẽ tiếp tục ban hành các hướng dẫn.
Để tổ chức triển khai tiêm một cách chi tiết.
Đặc biệt lưu ý đến vấn đề an toàn tiêm chủng.
Tiếp theo đó, các cháu sẽ được tiêm chủng vaccine phòng chống covid mười chín.
Tại các điểm tiêm chủng.
Tương tự như chiến dịch tiêm cho các trẻ em vừa qua.
Tức là những trẻ đi học thì các cháu được tiêm tại trường.
Những trẻ không đi học được tiêm chủng tại trạm y tế.
Đối với những trẻ có bệnh lý nền.
Bệnh lý mạng tính thì sẽ tiêm tại các bệnh viện.
Để đảm bảo an toàn tiêm chủng.
Phó giáo sư tiến sĩ Dương Thị Hồng nói.
Chúng tôi cũng sẽ tập huấn cho cán bộ y tế các tuyến rất chi tiết.
Cụ thể về phản ứng sau tiêm.
Cũng như theo dõi sức khỏe của trẻ sau tiêm.
Đồng thời, chúng tôi cũng sẽ truyền tải các thông tin này đến cộng đồng.
Đến các bậc cha mẹ để các phụ huynh cùng tham gia với ngành y tế.
Cán bộ y tế trong theo dõi sức khỏe của trẻ sau khi tiêm chủng.